Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Có trục đi qua khu vực Bắc Bộ kết hợp với vùng hội tụ gió phát triển đến mực 5.000 m.
Nên ở Bắc Bộ tiếp tục xảy ra tình trạng là nhiều mây và có mưa rông.
Có nơi sẽ xảy ra mưa to đến rất to trong ngày mai.
Mưa thường tập trung vào thời điểm chiều tối, đêm đến sáng sớm.
Do có mưa liên tục xuất hiện trong nhiều ngày.
Đặc biệt là tại khu vực vùng núi phía Bắc.
Nơi có địa hình địa mạo phức tạp.
Sẽ tiêm ẩn nhiều nguy cơ cao xảy ra lũ ống, lũ quét và xa lở đất đá.
Ngoài ra thì nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Có thể xuất hiện trong cơn rông.
Thời tiết trong 24 giờ tới mát mẻ.
Mức nhiệt cao nhất là 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Bắc Hà Tĩnh.
Cũng do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục Tây Bắc Đông Nam.
Đi qua khu vực đồng bằng Bắc Bộ.
Nên trong ngày và đêm mai vẫn có khả năng xuất hiện mưa rông rải rác.
Các khu vực còn lại của miền Trung.
Thì mưa rông chỉ xảy ra trong thời gian chiều tối và đêm.
Nhiệt độ tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế là 31 ba mươi bốn độ.
Trong khi đó, các tỉnh Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt cao nhất.
Có thể đạt được mức là 33 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong ngày mai có xu hướng giảm mưa rông hơn so với những ngày gần đây.
Thời tiết chủ đạo ban ngày là có nắng gián đoạn.
Chiều tối có khả năng xuất hiện mưa rào và rông.
Nhưng cường độ và lượng mưa không quá lớn.
Và diện mưa thì không rộng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai tại khu vực vùng cao Tây Nguyên.
Là từ 30 đến 33 độ, còn tại Nam Bộ là 31 đến 34 độ.
Tuy mưa có xu hướng giảm nhưng người dân trên khu vực.
Thì vẫn hết sức lưu ý trong cơn rông có thể sẽ có lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trên biển, vùng biển quần đảo Hoàng Sa có mưa rông.
Đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Với gió nam đến đông nam ở mức là cấp 4, cấp 5.
Vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa rông.
Đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới mức là 31 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Nhiều mây, chiều tối và đêm và lúc sáng sớm.
Sẽ có mưa rào và rông, trưa chiều còn nắng gián đoạn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.